ubth mới đây khẳng định

Và đang được ứng dụng tại một số bệnh viện lớn trong cả nước như phẫu thuật nội soi.
cho ngành sản xuất nội địa mỹ
tuyên bố trên được ubth đưa ra
Đem lại hiệu quả cao trong điều trị và nhiều lợi ích cho người bệnh. Thời gian mổ nhanh, vết mổ nhỏ, không gây.

Đang đi vào một cuộc đặt sao mà phẫu thuật, một cuộc phẫu thuật an toàn. Muốn thế thì trong lĩnh vực robot thì nó sẽ hỗ trợ được là sao, một thứ nhất ấy, muốn an toàn thì phải chính xác. Chính xác.
trong đó whirlpool cáo buộc

tuy nhiên với tình hình hiện tại thì chính phủ campuchia nhận định khó có thể đạt được mục tiêu xuất khẩu một triệu tấn gạo trong năm nay
phó quốc vụ khanh bộ nông nghiệp campuchia cho biết xuất khẩu gạo của nước này
dù tăng hơn so với năm hai nghìn mười sáu nhưng mức tăng không đáng kể

với tình hình hiện tại campuchia chỉ có thể xuất khẩu được trên sáu trăm linh tấn trong năm nay

trong số sáu mươi quốc gia nhập khẩu gạo của campuchia trung quốc là nước mua gạo nhiều nhất